Các tỉnh Trung Bộ sẽ giảm đáng kể. Trời rét tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế với biên độ nhiệt ngày và đêm chênh lệch không lớn.
Cao nhất ban ngày không nơi nào vượt quá mức là 19 độ.
Trong khi đó, mức nhiệt thấp nhất ban đêm chỉ giao động trong khoảng mười hai cho đến mười năm độ.
Còn tại khu vực từ Đà Nẵng tới Quảng Ngãi trời say lạnh.
Với nhiệt độ cao nhất ngày phổ biến trong khoảng hai mươi 24 độ.
Phần còn lại của Trung Bộ, bao gồm các tỉnh từ Bình Định trở vào cho tới Bình Thuận.
Trời ít mưa, ngày vẫn có nắng nhẹ nên nhiệt độ trưa chiều vẫn cao.
Giao động ở trong khoảng là 26 cho đến 29 độ.
Khu vực có thời tiết ổn định với nền nhiệt cao nhất cả nước trong ngày hôm nay.
Vẫn tiếp tục là khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Dự báo trong ngày hôm nay, thời tiết tại đây vẫn phổ biến trạng thái không mưa và ngày nắng.
Nhiệt độ cao nhất ngày ở Tây Nguyên giao động trong khoảng hai mươi bảy ba mươi độ.
Còn tại khu vực Nam Bộ sẽ là từ 30 cho đến 33 độ.
Trên biển, dưới tác động của không khí lạnh, ngày và đêm nay.
Vùng gió mạnh sẽ tiếp tục mở rộng hơn xuống phía nam.
Tới tận khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm vùng biển của huyện đảo Trường Sa.
Cùng với vùng biển ngoài khơi Trung Bộ và Nam Bộ.
Có gió đông bắc mạnh dần lên cấp 6, giật cấp 8 và khiến biển động.
Trong khi đó tại khu vực Vịnh Bắc Bộ, gió sẽ tiếp tục có hướng đông bắc cấp 6.
có lúc cấp 7 giới cấp 8, biển động.
Khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm vùng biển của huyện đảo Hoàng Sa.
Có gió đông bắc cấp 6, cấp 7, giới cấp 9 và biển động mạnh.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.